Theo thông tin từ Ban An toàn Giao thông tỉnh Vĩnh Phúc, đã có ít nhất 2 người chết và 12 người bị thương.
Trong vụ xe 45 chỗ chở học sinh đi du lịch đâm vào vách núi tại Tam Đảo.
Theo thông tin ban đầu thì chiếc xe mang biển số Hải Phòng và chở đoàn học sinh trung học phổ thông.
Ở Hải Phòng đi du lịch Tam Đảo. Thời điểm gặp nạn trên xe có 38 người.
Theo Chánh văn phòng Ban An toàn giao thông tỉnh Vĩnh Phúc, ông Hoàng Văn Hoan.
Vào khoảng 9 giờ sáng ngày 8 tháng 6 trên quốc lộ 2B đoạn qua địa phận xã Hồ Sơn, huyện Tam Đảo, Vĩnh Phúc.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông làm hai người chết và 12 người bị thương.
Vào thời điểm trên, xe khách loại 45 chỗ mang biển kiểm soát 15B 01284 chở một đoàn học sinh đi du lịch Tam Đảo.
Trên đường qua khu vực núi Tam Đảo, đoạn km 19 + 500 quốc lộ 2B thuộc địa phận xã Hồ Sơn, huyện Tam Đảo.
Bất ngờ mất lái đâm vào vách núi, cú va chạm khiến ô tô hư hỏng nặng.
Phần sườn bên phải bị móp méo và biến dạng nghiêm trọng, gây tử vong hai người và 12 người khác bị thương.
Đến 17 giờ chiều nay, các nạn nhân bị thương đã được người nhà đón và đưa về Hải Phòng.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường.
Đưa các nạn nhân đi cấp cứu, phân luồng giao thông và điều tra làm rõ vụ việc.